Trong hai ngày mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 7, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Chăn nuôi, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia, Trung tâm Giống gia súc lớn Trung ương và Công ty Cổ phần Giống gia súc Hà Nội tổ chức tập huấn về chăn nuôi bò sinh sản, bò thịt chất lượng cao theo tiêu chuẩn VietGAP cho các cán bộ khuyến nông trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Tham gia lớp tập huấn, các học viên được các giảng viên truyền đạt các kiến thức cơ bản về kỹ thuật, tiêu chuẩn chăn nuôi bò sữa theo tiêu chuẩn VietGAP, hiệu quả của việc lai tạo, cải tạo đàn bò thịt hiện nay, cách chăm sóc bò, chế biến, bảo quản thức ăn xanh, quy trình nuôi dưỡng, vỗ béo bò thương phẩm và cách phòng trừ một số bệnh thường gặp ở bò thịt, giúp cho các học viên nâng cao trình độ chuyên môn và ứng dụng vào thực tiễn công việc ở cơ sở.
Đồng thời đây cũng là lực lượng chính để trực tiếp truyền đạt, triển khai hướng dẫn người chăn nuôi tại cơ sở, giúp nâng cao năng suất, chất lượng đàn bò thịt và bò sữa theo tiêu chuẩn VietGAP của tỉnh Hà Nam.